Thành phố Hà Nội quyết định từ 0 giờ ngày 13 tháng 7 năm 2021 sẽ dừng tất cả các hoạt động kinh doanh dịch vụ không thiết yếu.
Phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín như nhà hàng, cơ sở dịch vụ ăn uống tại chỗ chỉ cho phép bán hàng mang về.
Các cửa hàng cắt tóc gội đầu, thực hiện dừng triệt để hoạt động vui chơi, tập thể dục, tụ tập đông người tại công viên, vườn hoa và các địa điểm công cộng.
Chủ tịch Ubnd thành phố yêu cầu kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm tụ tập quá 10 người ngoài trụ sở cơ quan.
Bệnh viện, trường học, tập thể dục nơi công cộng, hàng rong, trà đá vỉa hè, các cơ sở kinh doanh dịch vụ không thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Tăng mức phạt cao nhất, yêu cầu đóng cửa và xem xét việc thu hồi giấy phép kinh doanh đối với những cơ sở kinh doanh dịch vụ vi phạm nhiều lần.